Từ khi ông chuyển về lọc máu định kỳ tại Trung tâm Tiết niệu Thận học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thành phố Hồ Chí Minh, lọc định kỳ 3 lần trên một tuần, tình trạng sức khỏe đã được cải thiện đến hơn 60%, không còn khó thở, hết ngứa ngáy, giảm choáng váng.